Sáng nay ngày 15 tháng 11, dưới sự điều hành của Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội Tòng Thị Phóng.
Các đại biểu Quốc hội đã thảo luận tại hội trường về dự án luật giáo dục sửa đổi.
Nhiều ý kiến liên quan đến sách giáo khoa và việc tuyển dụng giáo viên sư phạm được nhiều đại biểu cho ý kiến.
Cho ý kiến về quy định trình độ chuẩn với giáo viên, nhiều ý kiến cho rằng.
Theo quy định như trong dự thảo luật thì người có bằng tốt nghiệp đại học không thuộc ngành sư phạm.
Sau khoảng 2 tháng là có thể có được chứng chỉ bồi dưỡng nghiệp vụ sư phạm để đủ tiêu chuẩn giảng dạy.
Đây là một trong những nguyên nhân làm ảnh hưởng đến quy hoạch nhân lực của ngành giáo dục.
Hiện nay có một lượng lớn học sinh, sinh viên tốt nghiệp ngành sư phạm nhưng không có cơ hội được tuyển dụng vào ngành giáo dục.
Chứ không phải họ không có nguyện vọng.
Vì vậy, các đại biểu Quốc hội đề nghị chỉ tuyển dụng sinh viên tốt nghiệp sư phạm.
Không tuyển dụng giáo viên ngành khác sư phạm, sau đó bồi dưỡng chứng chỉ nghiệp vụ sư phạm vào giảng dạy.
Khi quyết định lựa chọn vào trường đại học đều dựa trên năng lực, nguyện vọng và gửi gắm tương lai, ước mơ của bản thân vào ngành nghề đó.
Một người theo ngành sư phạm, phần lớn họ đều có tình cảm và khả năng trong nghề này.
Họ được đào tạo kiến thức, chuyên môn, nghiệp vụ một cách bài bản trong nhiều năm học.
Trong khi đó, một người tốt nghiệp đại học ngành khác chỉ trong khoảng 3 tháng là có chứng chỉ bồi dưỡng nghiệp vụ sư phạm.
Trong vòng 3 tháng, liệu họ có thể nắm bắt và hình thành được kỹ năng nghiệp vụ sư phạm tốt hay không?
Chúng ta vẫn lý giải vấn đề này là thu hút người giỏi vào ngành sư phạm.
Tuy nhiên, chúng ta hãy đặt lại vấn đề, nếu những người thực sự giỏi, họ làm đúng ngành mà họ học.
Chứ sao lại bỏ ngành nghề mà họ đã theo, ngành nghề khi mà lựa chọn trường đại học họ đã không lựa chọn.
Cũng tại phiên làm việc sáng nay, cho ý kiến về quy định chương trình giáo dục phổ thông.
Sách giáo khoa trong dự thảo luật giáo dục sửa đổi, nhiều đại biểu cho rằng một môn học chỉ nên có một bộ sách giáo khoa.
Theo ý kiến của cử tri và rất nhiều giáo viên, phụ huynh muốn cả nước có một chương trình sách giáo khoa thống nhất.
Bởi nước Việt Nam là một, dân tộc Việt Nam là một, còn lại là sách tham khảo, sách nâng cao.
Và sách giáo khoa phải được kiểm soát, thẩm định hết sức chặt chẽ.
Nội dung sách giáo khoa phải tinh gọn, mang bản sắc Việt Nam và hiện đại theo chuẩn quốc tế.
Chương trình phổ thông phải nhẹ nhàng, dễ hiểu, dễ dạy, dễ học.
Nếu quá nhiều bộ sách giáo khoa thì rất khó quản lý, khó lựa chọn, khó dạy thống nhất.
Và rất dễ đến loạn sách giáo khoa, lúc ấy giáo dục sẽ vượt ra ngoài tầm kiểm soát, hậu quả là khôn lường.
Tới đây, dự án luật giáo dục sửa đổi sẽ được thảo luận tại hội nghị các đại biểu Quốc hội.
Hoạt động chuyên trách và được lấy ý kiến rộng rãi trong nhân dân.
Dự kiến, dự án luật này sẽ tiếp tục được thảo luận và thông qua tại kỳ họp thứ 7 Quốc hội khóa 14.